Đại diện lãnh đạo Tổng công ty Điện lực miền Nam, Tổng công ty Điện lực miền Trung và Công ty Điện lực Quảng Trị đã trao tặng 100 máy tính trị giá 1 tỷ đồng đến các trường học trên địa bàn tỉnh Quảng Trị để kịp thời bổ sung thay thế các thiết bị dạy và học bị hư hỏng sau mưa lũ.
Đoàn đã đến thăm hai điểm trường tiểu học và trung học cơ sở Gio Mai, huyện Gio Linh và trường tiểu học và trung học cơ sở Cam Hiếu, huyện Cam Lộ.
Đây là hai điểm trường chịu hậu quả nặng nề do đợt mưa lũ vừa qua, trao tặng mỗi trường 10 bộ máy tính để bàn, góp phần giúp nhà trường sớm ổn định hoạt động dạy học.
Sở Giáo dục và Đào tạo Quảng Trị sẽ tiếp nhận và phân bổ 80 bộ máy tính còn lại đến các trường học chịu ảnh hưởng nặng nề của lũ lụt và sử dụng đúng mục đích trong hoạt động dạy học nhằm khắc phục khó khăn trước mắt và nâng cao chất lượng giáo dục.